Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử 8 bị cáo về tội mua bán trái phép vật liệu nổ, tuyên phạt đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Là Đỗ Văn Hiếu, chú tại tỉnh Bình Định, bản án 3 năm 6 tháng tù giam.
Bảy bị cáo còn lại lệnh án từ 12 tháng tù treo đến 3 năm tù giam.
Theo cáo trạng, Đỗ Văn Hiếu được công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàn Cầu Granite.
Giao nhiệm vụ trực tiếp sử dụng vật liệu nổ để nổ mìn khai thác đá.
Trong quá trình sử dụng, Hiếu đã nhiều lần cắt xén và bớt số lượng vật liệu nổ sử dụng của công ty và cất giấu.
Từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 19 tháng 7 năm 2021, Hiếu đã 4 lần bán cho Lê Huy Hoàng.
Tổng số lượng 28 kg thuốc nổ nhũ tương, 625 kíp nổ điện và 7 cuộn dây nổ chịu nước.
Với giá trên 23 triệu đồng, thu lợi bất chính toàn bộ số tiền trên.
Từ số thuốc nổ mua của Hiếu, Hoàng đã bán lại cho Nguyễn Văn Dương, Trần Đình Thiết, Phan Châu.
Lê Thị Mỹ Chiên, Phạm Văn Hoàng với số tiền 27 triệu 600 nghìn đồng, thu lợi bất chính 4 triệu 575 nghìn đồng.
Ngoài số thuốc nổ mua của Hoàng, Phan Châu còn nhờ Tống Đức Danh mua 300 kíp nổ điện.
Với giá 6 triệu đồng để sử dụng và bán lại cho Lê Thanh Quốc, thu lợi bất chính 4 triệu 500 nghìn đồng.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Trần Nguyễn Thái Nam, chú tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Để điều tra làm rõ.
Được biết Nam là đối tượng không nghề nghiệp, từ cuối tháng 1 đến cuối tháng 4.
Nam cùng đồng bọn thường xuyên điều khiển xe máy đến địa bàn huyện Định Quán.
Để ra tay cướp giật tài sản bán lấy tiền tiêu xài.
Nam đã cùng đối tượng tên Thịnh chưa rõ lai lịch gây ra hai vụ cướp giật dây chuyền.
Trị giá hơn 120 triệu đồng trên địa bàn xã Phú Vinh và thị trấn Định Quán, huyện Định Quán.
Rồi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài. Tiến hành kiểm.
Tra cơ sở karaoke Huỳnh có địa chỉ tại khóm 7, phường 5, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang nhiều nam nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra có 12 trên 17 phòng hoạt động với hơn 60 khách ở hai tầng.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện có 21 người sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó có 9 nữ, thu giữ thêm 4 dĩa nhựa bên trên còn sót lại chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản về vi phạm như để cho người khác lợi dụng sử dụng.
Trái phép chất ma túy, hoạt động karaoke quá giờ quy định.
Đồng thời mời những người có liên quan đến vụ việc trên về cơ quan để tiếp tục điều tra xử lý.
Được biết, cơ sở karaoke trên do Phan Hữu Huỳnh đứng tên kinh doanh.
Một nhóm đông các đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại xã Mỹ Hưng, huyện Thạnh Phú đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre.
Phối hợp cùng công an huyện Thạnh Phú bắt quả tang.
Tại hiện trường, 18.
Đối tượng bị bắt quả tang cùng một bộ tài xỉu, 3 xe mô tô, 19 điện thoại di động.
Số tiền gần 216 triệu đồng và một số tăng vật liên quan.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận tụ điểm đánh bạc trên do Bùi Thị Lài.
Chú thị trấn Thạnh Phú đứng ra tổ chức và thu lợi bất chính.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang cho biết đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Phan Văn Tài, chú huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Về tội buôn bán hàng giả là phụ gia thực phẩm.
Trước đó kiểm tra nhà Phan Văn Tài, lực lượng công an đã phát hiện bên trong có chứa 130 bao bột ngọt nhãn hiệu Saji.
Bao bột giặt nhãn hiệu Omo, 19 bao bột giặt nhãn hiệu Appa, hai máy ép nhãn hiệu Cường Phát.
Cân đồng hồ, nhiều bao bì bột ngọt, bột giặt giả các nhãn hiệu Saji, Omo, Aba.
Và nhiều dụng cụ để sản xuất hàng giả.
Tài khai nhận thực hiện việc buôn bán hàng giả trên khoảng 3 tháng.
Nguồn hàng giả sản xuất được Tài đem bán lẻ nhiều nơi để kiếm lời.